Tối 27 tháng 4 tại Hà Nội, Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình giao lưu tri ân đồng đội nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước và kỷ niệm 30 năm thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Tham dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chương trình tri ân đồng đội thể hiện sự tri ân sâu sắc của các cựu chiến binh.
Nhất là doanh nhân cựu chiến binh Việt Nam đối với các đồng chí, đồng đội, các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đã hy sinh máu xương, sức lực, của cải cho cuộc kháng chiến giành độc lập và bảo vệ Tổ quốc.
Biểu dương những doanh nhân cựu chiến binh xuất sắc tiêu biểu có nhiều đóng góp cho đất nước.
Và làm tốt công tác từ thiện, là một tổ chức xã hội nghề nghiệp trong vòng 6 năm qua.
Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam đạt tổng doanh thu trên 210.000 tỷ đồng.
Nộp thuế trên 20 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho trên 600.000 lao động.
Tại chương trình, các doanh nhân doanh nghiệp cựu chiến binh Việt Nam đã trao số tiền hơn 300 tỷ đồng.
Tặng cho quỹ đền ơn đáp nghĩa, quỹ từ thiện xã hội, chăm lo cho người có công và quỹ người nghèo.
Chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn.